Hôm nay 27 tháng 6, các thí sinh sẽ bước vào buổi thi cuối cùng với tổ hợp khoa học xã hội.
Lịch sử địa lý, giáo dục công dân.
Theo thông tin từ lãnh đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo, điểm khác biệt của năm nay.
Bộ sẽ không công bố đáp án ngay sau khi kết thúc kỳ thi.
Mà sẽ cân nhắc để công bố vào một thời điểm hợp lý và thích hợp.
Thưa quý vị, trong những ngày diễn ra kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia này,
Có lẽ việc các sĩ tử trên cả nước đang lo lắng hồi hộp cho những bài thi của mình.
Thì có không ít những trường hợp rất không may xảy ra những chuyện đau lòng, ví dụ như tại Bình Phước.
Ngày 26 tháng 6, ông Lý Thành Tâm, Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Bình Phước cho biết.
Vào ngày thi thứ hai sáng ngày 26 tháng 6, xuất hiện một trường hợp đặc biệt.
Tại điểm thi trường Trung học phổ thông Phước Bình là em Trương Bá Long.
Học sinh lớp 12A2 có bố mất ngay sau khi kết thúc ngày thi thứ nhất ngày 25 tháng 6.
Tuy nhiên, được sự động viên của thầy cô và gia đình, trường.
Long đã cố gắng tiếp tục hoàn thành kỳ thi, hoàn thành ước mơ đại học.
Cũng trong ngày thi thứ hai, thí sinh Nguyễn Ngọc Được, học sinh trường Trung học phổ thông Lộc Ninh.
Dự thi tại điểm thi Trung học phổ thông Lộc Ninh đã phải vắng mặt đáng tiếc.
Do bị tai nạn giao thông vào chiều ngày 25 tháng 6, do bị thương ở chân.
Trước đó, trong ngày thi thứ nhất, tại điểm trường Trung học cơ sở Tân Xuân.
Phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài cũng xảy ra trường hợp học sinh Lê Thị Quỳnh Như.
Học sinh lớp 12H, chuyên toán tin.
Trường Trung học phổ thông Chuyên Quang Trung, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Không thể dự thi vì bị tai nạn giao thông.
Sở Giáo dục và Đào tạo Bình Phước đã động viên và tạo điều kiện hỗ trợ tối đa cho các thí sinh.
Trong đó trường hợp thí sinh Lê Thị Quỳnh Như theo quy chế được đặc cách xét tốt nghiệp.